Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, 5 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù là mức án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tuyên phạt đối với đối tượng Đinh Văn Hải, 48 tuổi, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trong phiên xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, 26 tháng 4.
Theo cáo trạng, từ năm 2011, Hải thường xuyên lên các trang mạng xã hội như Facebook, Snapchat để livestream.
Viết và đăng tải các bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu lãnh tụ.
Mặc dù được chính quyền địa phương, người thân trong gia đình giáo dục cảm hóa.
Nhưng Hải vẫn ngoan cố thực hiện hành vi vi phạm pháp luật với tinh chất mức độ ngày càng manh động.
Ngày 7 tháng 10 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng đã thu thập được 13 video clip cùng nhiều bài viết được đăng tải trên trang Facebook cá nhân của Hải.
Các tài liệu này đã được Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lâm Đồng giám định và kết luận có nội dung sai sự thật, bịa đặt.
Nhằm xuyên tạc lịch sử, tình hình kinh tế, xã hội, chính trị, công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Tại tòa, Hải thành khẩn khai báo, tỏ ra ăn năn hối cải.
Sẽ thấy Hải là người tàn tật, cha Hải là người có công với đất nước, bị địch bắt tù đầy.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Văn Hải 5 năm tù giam và sau khi mãn hạn tù phải chịu 3 năm quản chế tại địa phương.
Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân cùng chú tại thị xã Kinh Môn hoạt động cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Với số tiền ban đầu được xác định là hơn 15 tỷ đồng vừa bị bắt giữ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra.
nhóm đối tượng bắt đầu hoạt động từ năm hai nghìn mười chín
Trong đó, Hiếu là đối tượng cầm đầu, nắm quyền điều hành.
Còn Tuân là người trực tiếp tiến hành các hoạt động cho vay.
Thời gian đầu, Hiếu mở quán kinh doanh dịch vụ cầm đồ và được cấp giấy phép kinh doanh tại khu vực chợ Xanh, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn.
Tuy nhiên, một thời gian sau đó, Hiếu đóng cửa hiệu cầm đồ, mua tài khoản trên phần mềm quản lý cầm đồ và chuyển sang hoạt động cho vay nặng lãi.
Đồng thời thuê Tuân làm nhiệm vụ nhập dữ liệu khách vay vào tài khoản thu lãi suất.
Tiến hành kiểm tra tài khoản của đối tượng trên phần mềm quản lý cầm đồ.
Bước đầu cơ quan công an xác định, tính đến thời điểm bị bắt, Hiếu đã cho 983 lượt khách vay tổng số tiền trên 15,4 tỷ đồng.
Với mức lãi suất từ 109,5 đến 182,5% một năm, số tiền lãi mà Hiếu thu về là trên 6,1 tỷ đồng.
Ngày 15 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nguyên là kế toán của một trường mẫu giáo, Nguyễn Thúy Diễm, chú tại huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau lại có hành vi tham mô tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định khởi tố bị can đối với Diễm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vào chức năng nhiệm vụ trong việc đăng nộp tiền học phí.
Diễm đã chiếm đoạt tiền thu học phí gần 260 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an còn xác định Diễm đã tự ý lập ký nhiều giấy rút dự toán ngân sách.
Chiếm đoạt số tiền trên 670 triệu đồng.
Diễm khai hơn 930 triệu đồng chiếm đoạt, đối tượng đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của Diễm, cơ quan chức năng thu giữ các tài liệu, vật chứng có liên quan đến vụ án.
Tuy nhiên, do Nguyễn Thúy Diễm đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi nên được tại ngoại.
Nhưng bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Thưa quý vị, phường Vĩnh Tuy là địa bàn mang tính đặc thù cao của quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Với dân số đông nhất quận lại có khu đô thị hiện đại, song cũng có nhiều tuyến ngõ ngách mang dáng dấp của làng xã.
Phường có đê, có cầu, nhiều kho hàng và có đến hơn 40 phòng giao dịch ngân hàng, cơ sở kinh doanh vàng bạc, đá quý.
Vốn luôn được xếp vào trong danh sách trọng điểm cần phòng ngừa, giữ gìn an ninh trật tự.
Để chủ động phòng chống tội phạm, đặc biệt là đối với tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Lực lượng công an phường đã có những cách làm hay để công tác phòng chống tội phạm đạt hiệu quả cao.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Năm 2014, tiệm vàng này đã từng bị trộm đột nhập lấy đi của gia đình gần 1 tỷ tiền hàng.
Sau khi lực lượng công an tuyên truyền các phương thức thủ đoạn tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Hộ kinh doanh đã phối hợp với lực lượng công an lắp các thiết bị cảnh báo như camera, còi báo động, chuông bấm và cả các thiết bị phòng cháy chữa cháy. Các anh ở công an phường thì cứ hay tuyên truyền cho mình, thì hay tuyên truyền nhắc nhở, thì gia đình cũng nhận thức được cái tầm quan trọng của cái.

Tại các phòng giao dịch và chi nhánh ngân hàng trên địa bàn, lực lượng công an phường liên tục xuống tận nơi.
Hướng dẫn đội ngũ bảo vệ tại đây về công tác canh gác, trực bảo vệ trụ sở làm việc, nơi giao dịch tiền mặt.
Phát hiện kịp thời các đối tượng có dấu hiệu cướp, cướp giật tài sản.
Ngoài ra, không được chủ quan, lơ là, kể cả đối với các hành vi trộm cắp tài sản.
Ngân hàng chúng tôi là luôn nâng cao cái vấn đề đấy và đặc biệt là cũng có số điện thoại đường dây nóng cũng như là có cái kết nối chuông báo động.
Đến công an phường khi mà có cái tình huống mà xảy ra ấy, thì chúng tôi đang sẽ chủ động liên hệ với cả lực lượng công an.
Để phối hợp của lực lượng công an và bảo vệ của ngân hàng để xử lý những tình huống xấu xảy ra.
Một buổi tập huấn của Công an quận Hai Bà Trưng và Công an phường Vĩnh Tuy cho lãnh đạo, quản lý và lực lượng bảo vệ, nhân viên 43 ngân hàng.
Cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa.
lần lượt các thông tin trao đổi như phương thức thủ đoạn hoạt động
Tin, trao đổi như phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm cũng như biện pháp phòng ngừa.
Đặc biệt, tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản qua mạng đã được truyền tải đến người dân.
Chúng tôi lên các phương án thực hiện các tình huống mô phỏng để khi xảy ra sự việc.
Thì lực lượng bảo vệ cũng như các chủ ngân hàng, tiệm vàng sẽ không bị bất ngờ, bị động trong cái tình huống đấy.
Và sẽ phối hợp với cả công an phường để giải quyết những việc.
Với phương châm lấy phòng ngừa làm trọng, Công an quận Hai Bà Trưng mong muốn.
Sau Vĩnh Tuy, những cách làm hay sẽ tiếp tục được nhân rộng ở 18 phường trên địa bàn.
Để quận hình thành thế trận vững chắc phòng chống tội phạm, bắt đầu từ ý thức, kỹ năng tốt của người dân.
Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn, công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện nhóm thanh niên bật nhạc lớn.
Nhảy nhót điên cuồng có biểu hiện sử dụng ma túy trái phép.
Tiến hành kiểm tra nhanh tại chỗ, phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với ma túy.
Dạng sáng ngày 27 tháng 4, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn kiểm tra quán karaoke Mr. Hưng.
Có địa chỉ tại xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc do Vi Văn Hưng làm chủ cơ sở.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tại hai phòng hát của quán đang bật nhạc lớn.
Bên trong có 36 đối tượng, độ tuổi từ 16 đến 36.
Trú tại huyện Cao Lộc và thành phố Lạng Sơn.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một đĩa xứ.
Bên trên bề mặt bám dính các tinh thể màu trắng.
Một ống hút, 10 bình khí cười và hai dao phóng lợn.
Kiểm tra nhanh có 24 trong số 36 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tối qua 26 tháng 4, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ 9 xe mô tô có hành vi nẹp bô, lạng lách, đánh võng.
Trên đường Hồ Xuân Hương, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Qua tuần tra mật phục, lực lượng công an đã phát hiện.
Nhiều thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm có hành vi điều khiển xe mô tô.
Nẹp bô, lạng lách đánh võng trên đường.
Trong đó có một số phương tiện đã thay đổi kết cấu, phụ tùng.
Làm lại máy gây dối trật tự công cộng, tiêm ẩn mất an toàn.
Cho những người tham gia giao thông.
Các lực lượng đã tiến hành vây bắt 9 xe mô tô.
Cùng 9 nam thanh thiếu niên có độ tuổi từ 14 đến 17.
Cùng chú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài.
Đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính.
Tạm giữ 9 xe mô tô.
Đồng thời yêu cầu nhóm thanh thiếu niên viết cam kết không tái phạm.
Thành phố Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo.
Có các giải pháp đảm bảo giao thông cho người dân đi lại dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trong đó lần đầu tiên chỉ đạo cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Chủ động tạm dừng thu phí, xả trạm để giải tỏa phương tiện khi ủn tắc kéo dài.
Văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng, trong đó có cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Và các đơn vị có liên quan chủ động có phương án điều tiết phân luồng hợp lý.
Hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn, thông suốt.
Chú trọng các khu vực có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn.
Un tắc giao thông, nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội.
Các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí.
Các bến xe, bến tàu, nhà ga, các điểm đang thi công.
Đồng thời tập trung thanh tra, tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm trật tự giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Chú ý các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Trong đó yêu cầu các trạm thu phí bot phải chủ động xả trạm khi có ủn tắc kéo dài.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng phạm ba tội danh khác nhau.
Đối tượng Cư Xeo Dình, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn Mờ Nông, xã E Kiết, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Bị truy nã về tội hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng Bùi Ngọc Xuân sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 6, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Bị truy nã về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.

Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp.